Tỉnh Nghệ An đã thí điểm tổ chức đấu giá bằng hình thức bỏ phiếu kín nhằm tránh tình trạng mất an ninh trật tự vì có đất ép giá người mua đất dàn xếp giá cả.
Huyện Quỳnh Lưu được xem là điểm nóng trong đấu giá đất do tình trạng có đất.
Đây cũng là đơn vị đầu tiên của tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với cơ quan chức năng tổ chức thí điểm phiên đấu giá từ trực tiếp sang bỏ phiếu kín gián tiếp nhằm chống nạn cò đất.
Việc thí điểm tổ chức đấu giá đất ở theo hình thức bỏ phiếu kín gián tiếp đã tạo được niềm tin cho người dân và đã loại bỏ được tình trạng có đất lộng hành như trước đây.
Điều này thể hiện sự quan tâm vào cuộc giải quyết những vấn đề bức xúc của cấp ủy chính quyền các cấp, qua đó đã tạo lòng tin, sự công bằng trong việc đấu giá đất.